Trong ngày đầu tiên của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020, các thí sinh đã hoàn thành bài thi môn ngữ văn vào buổi sáng.
Còn trong buổi chiều, thí sinh làm bài thi môn toán với thời gian 90 phút theo hình thức trắc nghiệm.
Phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại các địa phương trên cả nước đã có những ghi nhận về ngày thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 ngày đầu tiên.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên, trong môn thi đầu tiên của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Toàn tỉnh vắng 27 thí sinh, 19 điểm thi trong toàn tỉnh các thí sinh đến thi an toàn trong điều kiện thời tiết khô ráo.
Tại một số địa phương, lực lượng tình nguyện còn hỗ trợ xe ô tô để đưa đón thí sinh đến các điểm thi đúng giờ an toàn.
Tại Hà Nam, năm nay có hơn 8.600 thí sinh bước vào ngày thi đầu tiên của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Trong đó có một thí sinh là đối tượng sống trong khu vực cách ly y tế.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam đã phối hợp cùng ngành công an, y tế.
Hỗ trợ cho thí sinh.
Sống trong khu vực cách ly được tham dự kỳ thi bằng xe chuyên dụng.
Ở tất cả 23 điểm thi của địa phương này được bảo đảm về cơ sở vật chất, y tế, an ninh trật tự, giữ gìn an toàn giao thông.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, hơn 4.300 thí sinh của 10 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Cũng đã bước vào kỳ thi Trung học phổ thông năm 2020 để đảm bảo an toàn cho thí sinh trong điều kiện dịch COVID-19 diễn biến phức tạp và bệnh bạch hầu.
Các hội đồng thi yêu cầu tất cả thí sinh khi đến các điểm thi.
Đều phải đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn trước khi vào phòng thi.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Kon Tum, trong ngày đầu của kỳ thi Trung học phổ thông năm nay, toàn tỉnh có 21 thí sinh vắng thi.
Hôm nay, hơn 13.000 thí sinh của tỉnh Khánh Hòa đã bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tại 31 điểm thi, 556 phòng thi, ban chỉ đạo kỳ thi của tỉnh đã huy động 1.700 cán bộ, giáo viên, nhân viên, lực lượng an ninh.
Tham gia làm nhiệm vụ tại các điểm thi.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho kỳ thi.
Trước ngày khai mạc kỳ thi, Sở Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với Công an tỉnh, Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Thống kê, rà soát các học sinh đăng ký dự thi có liên quan đến trường hợp dương tính với COVID-19.
Trong tổng số 13.142 thí sinh đăng ký dự thi, qua xác minh có 14 thí sinh thuộc diện liên quan dịch tễ không tham gia dự kỳ thi tốt nghiệp đợt 1 này.
cùng với các tỉnh thành phố trên cả nước hơn năm sáu trăm linh thí sinh
600 thí sinh của tỉnh Hà Giang cũng đã bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 tại 29 điểm thi thuộc 11 huyện, thành phố.
Kỳ thi năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Do đó, tất cả các thí sinh đều phải đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn trước khi bước vào phòng thi.
Tại một số huyện vùng cao như Hoàng Su Phì, Xín Mần, địa phương còn hỗ trợ tiền và chi phí ăn nghỉ đối với các thí sinh thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo và gia đình chính sách.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, trong ngày thi đầu tiên ở Hà Giang đã diễn ra an toàn và nghiêm túc.